Khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Trước đó, Trung và Hương bị bắt quả tang khi mang theo hơn 4,3 kg ma túy đá, tiến hành khám xét nơi tạm trú của Hương tại khu đô thị Linh Đàm, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, phát hiện một cân điện tử có dính chất methamphetamine.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Trung khai sau khi nhận được điện thoại của Hương là dì của Trung, nói có bạn Sài Gòn ra Hà Nội nhờ Hương mua giúp ma túy để mang vào Sài Gòn.
Hương liên hệ trước với mối hàng trên Thái Nguyên, sau đó Trung sẽ đi nhận hàng về, chuyển lại cho bạn của Hương và sẽ được trả công 15 triệu đồng.
Trung lên thành phố Thái Nguyên gặp một thanh niên để lấy hàng.
Và được đối tượng này ứng trước 5 triệu đồng tiền công.
Sau khi nhận hàng, Trung mang về nhà Hương ở Linh Đàm và gọi điện hẹn đối tác đến giao dịch.
Trung và Hương bị bắt quả tang khi đang chở khách hàng đến giao dịch tại phố Nguyễn Hữu Huân, quận Hoàn Kiếm.
Công an tỉnh Thái Bình cho biết đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ giết người nghiêm trọng xảy ra vào ngày hôm qua tại phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình.
Khoảng 15 giờ ngày 11 tháng 8, Nguyễn Văn Tuấn trú tại thôn.
Trung Hòa, xã Việt Thuận, huyện Vũ Thư đến nhà chị Bùi Thị Huế ở phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình đòi nợ.
Trong khi đòi nợ thì xảy ra mâu thuẫn.
Tuấn đã dùng dao nhọn mang theo đâm chị Huế.
Lúc này bà Nguyễn Thị Tỉnh là mẹ đẻ của chị Huế thấy con bị đâm nên chạy ra đường chi hô thì bị Tuấn chạy theo và đâm nhiều nhát vào người nạn nhân.
Sự việc xảy ra đã khiến chị Huế và bà Tỉnh chết tại chỗ.
Ngay sau khi gây án, Tuấn đã bị quần chúng nhân dân phát hiện và khống chế, bắt giữ giao cơ quan công an.
Để biểu dương tinh thần dũng cảm truy bắt tội phạm, sáng ngày 12 tháng 8, lãnh đạo công an tỉnh Thái Bình.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Thái Bình đã tặng giấy khen và trao thưởng cho ông Phan Quang Minh và Nguyễn Quang Trung.
Ở tổ 34 phường Trần Lãm là những quần chúng dũng cảm kịp thời bắt giữ đối tượng giao nộp cho cơ quan công an.
Do mâu thuẫn ghen tuông trong chuyện tình cảm, đối tượng Lê Trường Giang đã dùng dao đâm trọng thương anh Lê Công Bắc.
Đối tượng Lê Trường Giang hiện đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt tạm giam để điều tra.
Tại cơ quan công an, Giang khai nhận trong thời gian làm việc tại công ty Making Style ở huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Từ tháng 12 năm 2015 đến nay, Giang quen biết và có tình cảm với chị Võ Thị Hồng Phấn làm cùng công ty.
Vào ngày 6 tháng 8, anh Lê Công Bắc gọi điện thoại cho Giang, tự xưng là bạn trai của Phấn và yêu cầu Giang chấm dứt mọi quan hệ tình cảm với Phấn.
Đồng thời có lời lẽ đe dọa Giang.
Vào sáng ngày 8 tháng 8, trên đường đến công ty làm việc, nhìn thấy Bắc đang đi xe máy bên cạnh Phấn trước cổng công ty.
Giang đã chặn xe lại và dùng dao đâm liên tiếp nhiều nhát vào lưng Bắc, khiến nạn nhân ngã gục và hiện đang được cấp cứu tại bệnh viện trong tình trạng hôn mê.
Một vụ xô xát đánh nhau giữa hai nhóm thanh niên xảy ra tại thành phố Ninh.
Bình, tỉnh Ninh Bình gây mất trật tự công cộng vừa bị lực lượng cảnh sát 113 phối hợp với công an thành phố Ninh Bình.
Và công an phường Thanh Bình kịp thời ngăn chặn, giải tán đám đông, ổn định tình hình.
Trước đó, Đặng Thanh Tùng trú tại phường Ninh Khánh, Dương Văn Vinh trú tại phường Thanh Bình, thành phố Ninh Bình.
Và một thanh niên khác ra hồ cá của gia đình anh Mai Xuân Sĩ câu trộm cá thì bị anh Sĩ cùng gia đình phát hiện.
Trong lúc đôi co, hai bên đã dùng dao và dùi cu điện đánh nhau.
Nhóm của Tùng bỏ chạy về đến nhà Vinh thì những người trong nhà Sĩ vẫn tiếp tục đuổi theo để đánh.
Thấy Tùng, Vinh bị nhóm người nhà của anh Sĩ đuổi đánh, số bạn trong nhà Vinh đã ra tay tiếp sức cho Tùng và Vinh.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát 113 và công an thành phố Ninh Bình đã kịp thời giải quyết vụ việc.
Ngăn chặn khống chế số đối tượng, giải tán đám đông và đưa số đối tượng tham gia gây rối trật tự công cộng về cơ quan công an.
Lực lượng công an đã thu giữ 11 dao các loại, một dùi cu điện, tuyếp sắt là tăng vật các đối tượng dùng để đánh nhau.
Hiện vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra xử lý.
Một kho hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, trong đó có nhiều dao kiếm các loại, vừa bị công an quận Ninh Kiều.
Thành phố Cần Thơ phát hiện sau khi kiểm tra đột xuất căn nhà số 73/34 đường Nguyễn Trãi, phường An Hội, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Tiến hành kiểm tra thực tế, lực lượng công an đã phát hiện nhiều mặt.
Hàng gồm các loại gốm sứ, tượng, đồng hồ, ống nhòm, các mặt hàng điện tử có kiểu dáng cổ xưa.
Đặc biệt trong số này, qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện hàng chục thanh kiếm nhật được chạm khắc tinh xảo, nhiều mã tấu, dao các loại.
Chủ kho hàng này là bà Huỳnh Thị Thanh Tuyền.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ kho hàng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, hóa đơn chứng từ.
Bước đầu, chủ cơ sở khai nhận hàng hóa trong kho được nhập từ nước ngoài, sau đó giới thiệu bán qua mạng internet để kiếm lời.
Khách hàng đa số là ở các tỉnh phía Bắc.
Công an quận Ninh Kiều đã lập biên bản, niêm phong tạm giữ các mặt hàng trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối tượng Nguyễn Quang Vịnh trú tại huyện Văn Lâm đã bị công an huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên ra quyết định khởi tố về tội cướp giật tài sản.
Trước đó vào ngày 8 tháng 9 năm 2000.
Năm 2015, chị Nguyễn Thị Hiệp trú tại huyện Yên Mỹ điều khiển xe máy đi đến quốc lộ 5A.
Đến ngã tư thì bị đối tượng Vịnh điều khiển xe máy cùng chiều cướp giật một chiếc điện thoại.
Sau đó bỏ chạy đến bệnh viện đa khoa Phố Nối thì bị chị Hiệp hô hoán và được người dân bắt lại.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Vịnh khai nhận trước đó cùng với Đỗ Văn Khánh trú tại huyện Ân Thi.
Gây ra ba vụ trộm cắp xe máy và một vụ cướp giật tài sản khác trên địa bàn huyện Văn Lâm và huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Chiếc xe máy bị Vịnh được Vịnh sử dụng là xe máy đối tượng trộm cắp trước đó tại địa bàn huyện Văn Lâm.
Sau một thời gian theo dõi mật phục, một ổ nhóm chuyên trộm cắp xe máy vừa bị công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định triệt xóa, bắt tạm giam ba đối tượng.
Từ giữa tháng 7 năm 2016.
Địa bàn thành phố Quy Nhơn và các huyện Tuy Phước, Phù Cát liên tiếp xảy ra mất trộm xe máy.
Nguyên nhân chủ yếu là do chủ phương tiện sơ hở, không trông chừng tài sản.
Trước tình hình trên, lãnh đạo công an thành phố Quy Nhơn đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự phối hợp với công an các phường, xã khẩn trương triển khai các biện pháp nghiệp vụ, tiến hành điều tra làm rõ đối tượng.
Với sự kiên trì của các trinh sát, đến đầu tháng 8, lần lượt ba đối tượng trong ổ nhóm trộm cắp xe máy đã bị phát hiện bắt giữ.
Tập thể điều tra viên, trinh sát của đội bằng các biện pháp nghiệp vụ đã điều tra, đấu tranh, làm rõ nhóm đối tượng.
Bước đầu, bọn chúng khai nhận thực hiện 6 vụ trộm cắp xe mô tô trên địa bàn. Điều tra làm rõ, thu hồi 6 xe mô tô trả cho người bị hại.
Các đối tượng bị bắt gồm Huỳnh Bảo Nhi, Nguyễn Quốc Toàn và Nguyễn Văn Tùng.
Cả ba đối tượng đều đã có tiền án về các tội trộm cắp, cướp giật tài sản, quen biết trong quá trình cải tạo tại trại giam Kim.
trong lúc đó bọn chúng đã trộm cắp xe mô tô trên địa bàn điều tra làm rõ tham gia bài tập

cả ba đối tượng đều đã có tiền án về các tội trộm cắp cướp giật tài sản quen biết trong quá trình cải tạo tại chạy xe máy

Hỏi người ta hỏi bán không có thôi.
Bán chiếm được bao nhiêu? Dạ 4 triệu ạ.

Qua điều tra ban đầu, công an tp Quy Nhơn đã làm rõ ổ nhóm này thực hiện hàng chục vụ trộm cắp xe máy.
Đến thời điểm hiện tại, 6 chiếc xe đã được thu hồi và chuẩn bị trao trả cho người bị hại.
Công an tp Quy Nhơn đang tiếp tục phối hợp với công an các huyện Tuy Phước và Phù Cát để điều tra mở rộng vụ án.
Lại thêm một vụ phá rừng tại tiểu khu 727 Lâm Phần do công ty Lâm nghiệp Tam Hiệp huyện Di Linh quản lý.
Vừa được Chi cục Kiểm lâm tỉnh phối hợp với các ngành chức năng tỉnh Lâm Đồng phát hiện.
Hiện trường phát hiện vụ việc là vùng rừng giáp ranh giữa tỉnh Lâm Đồng và Bình Thuận.
Trong 15 đối tượng tham gia phá rừng có 7 đối tượng bị cơ quan chức năng bắt tại chỗ.
Cùng chú tại huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận, gồm Nguyễn Văn Diên, Lữ Văn Dực, Nguyễn Văn Dôm.
Xin Jin Phu, Lê Văn Ly, Nguyễn Văn Năm và Nguyễn Hổ.
Lực lượng chức năng đã thu giữ tăng vật gồm 5 máy cưa gỗ và gần 10 mét khối gỗ các loại.
Hai xe máy độ chế, một xe cải tiến chở lâm sản và nhiều vật dụng phục vụ ăn ở sinh hoạt.
Đoàn truy quét đã tạm giữ hành chính 7 đối tượng trên cùng các tăng vật phá rừng để tiếp tục mở rộng điều tra vụ việc.
Đối tượng bị truy nã về hành vi chống người thi hành công vụ vừa bị phòng cảnh sát truy nã.
Tội phạm công an tỉnh Cà Mau bắt sau 4 năm lẩn trốn.
Theo hồ sơ công an, vào tháng 3 năm 2012, trong lúc Nguyễn Hoàng Diệu, hộ khẩu thường trú tại ấp Bà Hương.
Xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển và một số đối tượng cùng địa phương chặt phá cây rừng trong vườn quốc gia Mũi Cà Mau.
Thuộc huyện Ngọc Hiển thì bị lực lượng kiểm lâm phát hiện truy bắt.
Nguyễn Hoàng Diệu cùng đồng bọn đã chống đối, xô xát, cản trở lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Sau khi vụ việc xảy ra, công an huyện Ngọc Hiển đã bắt được các đối tượng chống đối.
Riêng Nguyễn Hoàng Diệu đã trốn khỏi địa phương.
Vào ngày 15 tháng 5 năm 2012, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ngọc Hiển khởi tố bị can.
Và ra quyết định truy nã Nguyễn Hoàng Diệu về hành vi chống người thi hành công vụ.
Sau 4 năm lẩn trốn, vào ngày 11 tháng 8 năm 2016, Nguyễn Hoàng Diệu đã bị phòng cảnh sát truy nã.
Tội phạm công an tỉnh Cà Mau bắt khi đang trốn tại phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Quý khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 12 tháng 8.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ dự báo từ mai đến ngày 15 tháng 8 do giải hội tụ nhiệt đới hoạt động mạnh.
Nên tại đây sẽ có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to.
Tổng lượng mưa cả đợt có thể lên tới hơn 200 mm.
Người dân cần đề phòng với lốc xoáy, gió giật mạnh, lũ quét và sạt lở đất.
Nhiệt độ ngày đêm từ 22 đến 33 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ duy trì nhiều mây, mưa rào và dông xảy ra nhiều nơi trong khu vực.
Đặc biệt trong thời điểm chiều tối, đêm và sáng sớm.
Nhiều nơi tại vùng núi và Trung Du có thể đạt ngưỡng mưa vừa đến mưa to, nền nhiệt có xu hướng giảm.
Nhiệt độ trong ngày 15 cao nhất chỉ còn 31 độ.
Do ảnh hưởng của giải thời tiết xấu nên thời tiết tại các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Cũng có những chuyển biến đáng kể.
Những cơn mưa rào sẽ xuất hiện nhiều hơn, cường độ nắng giảm khiến cho nền nhiệt ban ngày phần nào bớt oi bức hơn.
Nhiệt độ từ 24 đến 35 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, thời tiết nói chung biến đổi không quá nhiều.
Vào ban ngày có nắng nóng với mức nhiệt độ trưa chiều từ 33 đến 36 độ.
Chiều tối, mưa rào có thể xảy ra ở một vài tỉnh phía Nam như Ninh Thuận, Bình Thuận.
Với lượng không nhiều và cũng kết thúc nhanh.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 8, trời mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn.
Cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác, trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ giao động từ 21 đến 30 độ.
Các tỉnh Nam Bộ duy trì cường độ gió Tây Nam hoạt động ở mức trung bình.
Nên mưa rào và rông vẫn xảy ra vào chiều tối và đêm.
Tuy nhiên, người dân vùng ven biển vẫn cần hết sức lưu ý với gió mạnh.
Ban ngày có nắng xen giữa những khoảng thời gian nhiều mây.
Nhiệt độ trong ngày phổ biến từ 24 đến 33 độ.
Bản tin 113 online cập nhật hôm nay đến đây là hết.
Và xin kính chào tạm biệt.